Công an tỉnh Lào Cai vừa phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã tiếp nhận 7 nạn nhân là người Việt Nam bị lừa bán sang Trung Quốc.
Và một đối tượng vượt biên trái phép sang Trung Quốc do lực lượng chức năng Trung Quốc trao trả.
Bảy nạn nhân của đợt trao trả lần này gồm các em sinh từ năm 1995 đến năm 1986, trú tại các tỉnh Bắc Giang, Điện Biên, Sơn La, Tuyên Quang và Đắk Lắk.
Đối tượng vượt biên trái phép là Nguyễn Văn Đông, sinh năm 1991, trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Theo lời khai ban đầu của các nạn nhân thì họ bị một nhóm đối tượng rủ đi du lịch, rồi lừa bán sang Trung Quốc qua cửa khẩu tiểu ngạch hoặc các lối mở.
Hiện các nạn nhân đã được lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đưa vào chăm sóc tại Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh.
Đồng thời liên hệ với các địa phương để điều tra và sớm đưa các nạn nhân về đoàn tụ với gia đình.